6 tháng cuối năm 2018, hiện tượng thời tiết nguy hiểm vẫn có khả năng xảy ra trên toàn quốc.
Đây là thông tin đáng chú ý vừa được Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đưa ra.
Theo đó, từ nay đến cuối năm 2018, số lượng bão và áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông.
Có khả năng tương đương so với trung bình nhiều năm, từ 4 đến 5 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Hoạt động của bão chiếm tần suất cao hơn trung bình nhiều năm ở phần Bắc Biển Đông.
Ngoài bão và áp thấp nhiệt đới gây mưa lớn, gió mạnh khi ảnh hưởng đến đất liền.
Các hiện tượng thời tiết nguy hiểm sẽ còn nhiều khả năng xảy ra trên phạm vi toàn quốc.
Đặc biệt là các hiện tượng rông lốc, mưa đá, mưa lớn cục bộ, lũ quét và sạt lở đất.
Ở các khu vực sung yếu, các tỉnh vùng núi phía Bắc, các khu vực có địa hình dốc và thảm thực vật yếu.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo cần đề phòng gió mạnh trên các vùng ven biển.
Và vùng biển phía Nam Biển Đông từ tháng 6 đến tháng 9 trong thời kỳ hoạt động mạnh của gió mùa Tây Nam.
Vào những tháng cuối năm trên các vùng biển phía Bắc và giữa Biển Đông do hoạt động của gió mùa Đông Bắc gây ra.
Nhiệt độ trung bình trong 6 tháng cuối năm trên toàn quốc phổ biến ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Riêng các tỉnh miền Bắc tháng 11 và tháng 12 có xu hướng cao hơn từ 0,5 đến 1 độ C so với trung bình nhiều năm.